Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, những bệnh nhân tái nhiễm virus SARS-CoV-2 được xác định là không còn khả năng lây nhiễm cho người khác.
Trước đó, tại Trung Quốc đại lục đã có thông tin về một số trường hợp tái nhiễm virus SARS-CoV-2 sau khi được xác định là chưa được chữa khỏi và xuất viện.
Số ca nhiễm mới tính theo ngày tại Trung Quốc đang giảm, trong khi Iran lại trở thành điểm nóng mới của dịch bệnh.
Với 34 ca tử vong và 338 ca nhiễm bệnh được xác nhận đến nay, trong đó có 4 thành viên Quốc hội Iran.